Để tránh dịch tả lợn châu Phi phát tán tại thành phố Hồ Chí Minh, rạng sáng ngày 12 tháng 3.
Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp Hcm đã kiểm tra công tác bảo đảm an toàn thực phẩm.
Truy xuất nguồn gốc thịt heo tại những điểm giết mổ, tiêu thụ thịt heo lớn ở thành phố.
Cơ sở giết mổ gia súc Xuyên Á bình quân mổ 1.500 con heo một ngày.
Gần đây, lượng heo giết mổ đã giảm hơn do ảnh hưởng của thông tin dịch bệnh tả heo châu Phi.
Tại thời điểm kiểm tra, lò mổ đang nhập về khoảng 900 con heo.
Lực lượng chức năng tiến hành giám sát chặt chẽ quy trình giết mổ.
Cũng như vận chuyển heo tiêu thụ đến các chợ đầu mối.
Tất cả heo nhập về phải được kiểm tra kỹ về giấy tờ chứng nhận kiểm dịch.
Niêm phong chứng minh thú y, vòng truy xuất nguồn gốc để hạn chế đến mức thấp nhất việc lây nhiễm dịch bệnh.
Trong quá trình giết mổ thì cán bộ thú y có trách nhiệm là phải kiểm tra toàn bộ thân thịt.
Kiểm tra đầu lòng, kiểm tra cái hạch bạch huyết để mà phát hiện những dấu hiệu bệnh truyền nhiễm.
Hoặc là những vết bầm, vết xuất huyết trong quá trình vận chuyển.
Hoặc là những cái bệnh tích do trong quá trình nuôi, tiêm chích áp xe vân vân.
Thì sẽ có cái xử lý.
Và với cái quy trình kiểm soát như vậy thì chúng ta là có thể loại trừ được tất cả những trường hợp.
Là heo mắc bệnh truyền nhiễm, heo nó có những cái thương tổn trong quá trình vận chuyển.
Heo mệt, heo chết là sẽ được tách ra để mà xử lý.
Riêng đối với thành phố, đa số những lượng heo này sẽ về các chợ đầu mối.
Ngoài ra còn một số những cái lượng heo thì sẽ về các siêu thị theo như cái đặt hàng.
Thì như vậy chúng ta phải có cái sự kiểm tra, kiểm soát về nguồn gốc xuất xứ của thịt heo. Và
và xin nói là sẵn định đối với bệnh dịch tả heo châu phi này
Tả heo châu Phi này thì chúng ta cũng kiểm tra kiểm soát tất cả cái dịch bệnh.
Bình quân mỗi ngày, thị trường thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ khoảng 10.000 con heo.
Phân bổ chính tại hai chợ đầu mối lớn Hóc Môn và Bình Điền.
Thực hiện quy định của thành phố, từ ngày 25 tháng 2, các lò mổ đã thực hiện quy định.
Không tiếp nhận nguồn heo từ phía Bắc đưa vào.
Công tác phòng dịch tả heo châu Phi đang được thành phố đặt lên hàng đầu.
Qua những đoàn kiểm tra, giám sát thường xuyên từ khâu đầu vào đến lò mổ.
ra chợ đầu mối. Đến nay, nguồn heo tiêu thụ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn được đảm bảo an toàn, không có dấu hiệu lây lan của dịch bệnh tả heo châu Phi.